Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau khi bão suy yếu thì mưa tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ đã giảm nhanh.
Nhường chỗ cho sự phát triển mở rộng của vùng thấp nóng phía Tây.
Nên ban ngày thì sẽ có nắng nhiều hơn, nền nhiệt tăng nhanh trở lại.
Với mức nhiệt ở ngưỡng nắng nóng, giao động là từ 25 cho đến 37 độ.
Về chiều tối thì những cơn mưa rông tuy chỉ xảy ra cục bộ.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc hay là gió giật mạnh.
Tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của hoàn lưu suy yếu từ bão số 2.
Nên trong đêm nay và rạng sáng ngày mai thì vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Sau giảm xuống chỉ còn ở diện vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc hay là gió giật mạnh.
Còn ban ngày khu vực cũng chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Nên có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất ngày.
Giao động là từ 35 cho đến 37 độ, có nơi còn cao hơn.
Do nắng nóng có thể còn kéo dài.
Nên người dân cần chủ động có kế hoạch sử dụng hợp lý nguồn nước và các thiết bị điện tử.
Tránh quá tải gây chập cháy điện trước những ngày nắng nóng kéo dài.
Đến với khu vực Trung Bộ trong 3 ngày tới, mưa chấm dứt hoàn toàn.
Nắng nóng cũng sẽ quay trở lại tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cùng với mức nhiệt trưa chiều phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Từ ngày 16 thì khu vực vùng núi phía Tây có nơi xuất hiện nắng nóng gay gắt.
đến đặc biệt gai gắt với nhiệt độ lên mức.
Là từ 37 cho đến 39 độ.
Thời tiết khắc nghiệt gây ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống sinh hoạt.
Cũng như là sản xuất của người dân miền Trung.
Khuyến cáo người dân nên có chế độ nghỉ ngơi hợp lý.
Bổ sung đủ nước để tránh tình trạng cơ thể mệt mỏi, mất nước.
Về chiều tối tại đây vẫn có thể xuất hiện mưa rông kèm theo tố lốc mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Có mưa rào và rông vài nơi vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc.
Và gió giật mạnh.
Ban ngày tại đây có nắng nóng.
Riêng phía Bắc có thể có nắng nóng gay gắt.
Với nền nhiệt ngày đêm giao động là từ 25 cho đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Trái ngược với kiểu thời tiết nắng gắt ở miền Bắc và miền Trung.
Thời tiết tại Tây Nguyên tương đối dễ chịu.
Mặc dù ban ngày có nắng và hầu như là không mưa.
Nhưng mức nhiệt trong ngày tại đây.
Giao động là từ 29 đến 32 độ.
Mưa hầu như chỉ xuất hiện rải rác.
Trong chiều tối ngày 16 và ngày 17.
Tuy nhiên trong cơn rông.
người dân cần lưu ý đề phòng
Cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là lốc sét hay là gió giật mạnh.
Các tỉnh thành Nam Bộ về chiều tối.
Cũng có mưa rông vài nơi.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc hay là gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt cao nhất.
Giao động là từ 30 cho đến 33 độ.